Ủy ban nhân dân tỉnh Long An đã tổ chức họp báo thông tin về dự án đầu tư xây dựng đường tỉnh 830.
Theo hình thức hợp đồng BOT. Đây là dự án giao thông đầu tiên được đầu tư theo hình thức BOT trên địa bàn tỉnh Long An.
Tuyến đường từ thị trấn Đức Hòa đến thị trấn Bến Lức có chiều dài gần 24 km.
Được khởi công xây dựng từ tháng 11 năm 2016 đến tháng 6 năm 2018.
Thì công trình được nghiệm thu, hoàn thành và đưa vào sử dụng.
Tổng nguồn vốn đầu tư của công trình lên đến 1.079 tỷ, trong đó có 80% vốn vay ngân hàng.
Tuyến đường có mặt đường thảm bê tông nhựa nóng có chiều rộng 15 m với 4 làn xe có dải phân cách giữa.
Đèn chiếu sáng toàn tuyến, vận tốc thiết kế đạt 80 km một giờ và 60 km một giờ cho các đoạn trong đô thị.
Mức giá vé lượt thấp nhất tại BOT 830 là 25.000 đồng một vé và cao nhất là 165.000 đồng một vé.